Mới bước vào mùa khô, thế nhưng bà con huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai lại đang phải đối mặt với tình trạng thiếu nước sinh hoạt.
Khi nguồn nước dưới lòng đất không đủ thì nước mưa đã trở thành nguồn nước quý giá được người dân dự trữ, sử dụng tiết kiệm để duy trì sinh hoạt.
Bắt đầu một ngày mới, công việc của anh Sùng Xeo Sử cũng giống như nhiều hộ dân tại xã Tà Gia Khâu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đó là mang can nhựa đi lấy nước về sử dụng. Nước được dẫn từ các khe nhỏ trên núi đến các bể chứa công cộng giúp cho người dân nơi đây có nước để sinh hoạt hàng ngày. Bà con này là rất là khó khăn về nước, toàn là hướng nước mưa từ trên mái nhà về để uống. Còn nước nguồn.
Thì nó không có, với lại nó có thì nó cũng chỉ vào cái mùa tháng.
Trở lên đến tháng 10 đấy, thôi nó chỉ có 3-4 tháng. Tại trường Trung học phổ thông dân tộc bán trú tiểu học xã Tả Gia Khâu, bài học về thói quen tiết kiệm nước trong sinh hoạt luôn được thầy cô thường xuyên nhắc nhở học sinh.
Nhà trường cũng đã xây dựng một bể chứa nước mưa kích thước lớn với hy vọng sẽ bảo đảm tối thiểu nguồn nước phục vụ sinh hoạt của nhà trường.
Ngày nào cũng có một cái hoạt động đó cùng với lại đoàn đồn và xã cũng như các thầy cô trong nhà trường để mang nước về giữ cho các cháu có đủ cái nước sinh hoạt để giữ các cháu ở lại tại trường.
Được yên tâm và đủ đảm bảo các hoạt động trong nhà trường ạ.
Huyện Mường Khương hiện có 4 xã gồm Dìn Chin, Tả Gia Khâu, Pha Long và Lùng Vai với 545 hộ cùng 5 trường học ở trong tình trạng thiếu nước vào mùa khô.
Do cấu tạo địa chất khó tích nước, lượng mưa ít chính là những nguyên nhân dẫn đến tình trạng thiếu nước ở đây.
Tại các địa phương này cũng đã được đầu tư xây dựng 16 bể với thể tích từ 200 đến 500 mét khối để trữ nước, tuy nhiên cũng chưa thể đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Biện pháp lâu hơn nữa thì buộc là phải tăng cái tỷ lệ che phủ của cái rừng.
Cho đến nay thì thực hiện các cái chương trình mục tiêu cũng như là cái chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước thì huyện đang tập trung kêu gọi người dân, xã hội hóa cũng như là doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực trồng rừng.
Mùa khô đang đến gần, lượng nước được trữ ngày càng trở nên quan trọng và cấp thiết hơn bao giờ hết.
Nước được dự trữ cũng chỉ bảo đảm trong một thời gian sử dụng nhất định.
Bởi thế, khi những cơn mưa khan hiếm, đồng nghĩa nguồn nước mạch cũng dần cạn kiệt, người dân nơi đây sẽ vẫn phải tiếp tục đối mặt với cuộc sống thiếu nước sinh hoạt.